Ngày 4 tháng 9 tại Hà Nội, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai họp triển khai các công tác ứng phó với mưa lớn do áp thấp nhiệt đới gây ra.
Hồi 4 giờ sáng nay, áp thấp nhiệt đới trên đất liền nước ta đã quay ngược ra Biển Đông, cách bờ biển Quảng Bình 170 km.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển theo hướng đông đông bắc và suy yếu thành vùng áp thấp.
Những ngày qua, áp thấp đã gây mưa lớn cục bộ, khiến một người bị lũ cuốn trôi và một người bị thương tại tỉnh Quảng Bình.
Nhà và một trường học bị tốc mái tại tỉnh Hà Tĩnh, 11 xã thuộc huyện Hương Khê, Can Lộc của tỉnh Hà Tĩnh bị ngập, giao thông bị chia cắt.
Quốc lộ 12A, quốc lộ 15, quốc lộ 9B ngập 6 điểm sâu, 13 điểm sạt lở và nhiều tuyến đường liên xã bị ngập, chia cắt tại tỉnh Quảng Bình.
Nhiều tuyến đường thuộc huyện Hướng Hóa, Đắk Rông bị ngập khiến 14 xã và nhánh Tây đường Hồ Chí Minh sạt lở tại tỉnh Quảng Trị.
Liên quan đến sự việc một tàu của Quảng Nam với 44 lao động di chuyển tránh áp thấp nhiệt đới đến bãi Tuyên Chính thuộc quần đảo Trường Sa bị chìm ngày 2 tháng 9, đến hiện tại 41 thuyền viên đã được cứu vớt, còn 3 thuyền viên hiện vẫn đang mất tích.